Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam và đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Tại lễ kỷ niệm, các đại biểu đã cùng ôn lại truyền thống vẻ vang của giai cấp công nhân, vị trí vai trò chức năng nhiệm vụ và những đóng góp to lớn của Tổ chức Công đoàn Việt Nam trong suốt 90 năm qua.
Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động tỉnh Hà Nam đã tặng 10 nhà mái ấm công đoàn cho đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn về nhà ở, với tổng trị giá 400 triệu đồng.